Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Và mở đầu bản tin, chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị những số liệu mới nhất về dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, cho đến nay Việt Nam đã chữa khỏi cho hơn 911.300 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các ca đang điều trị có gần 5.300 trường hợp nặng.
Tp hcm quy định hai điều kiện lâm sàng đối với F được cách ly tại nhà.
Không triệu chứng hoặc triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ như là không có suy hô hấp.
Độ tuổi từ 1 đến 50 tuổi, không có bệnh nền, không đang mang thai, không béo phì.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 110 917 609 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 67 337 689 liều.
Tiêm mũi 2 là 43 579 920 liều.